Trong ngày hôm nay thì hầu khắp các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Thuận, trời sẽ đều có nắng.
Tuy nhiên, cường độ nắng và thời gian nắng ở các khu vực này sẽ là khác nhau.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, sau 9 giờ sáng trời mới có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giao động trong khoảng là 29 đến 32 độ.
Tuy nhiên, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thì trời đã nắng ngay từ 7 giờ sáng, kéo dài liên tục đến 17 giờ chiều.
Vì thế nhiệt độ trong ngày cao nhất sẽ duy trì là 32 ba mươi bốn độ.
Về chiều và tối nay ở khu vực vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi sẽ xuất hiện những cơn mưa rào và dông nhiệt.
Những cơn mưa rông nhiệt này thường kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vì thế người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Lui xuống Nam Bộ và Tây Nguyên hôm nay tiếp tục là một ngày mưa ít nắng nhiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng 32 ba mươi bốn độ.
Còn đối với các tỉnh thành ở Nam Bộ thì nhiệt độ lại có sự phân hóa.
Khu vực miền Đông nhiệt độ phổ biến là 34 đến 35 độ.
Một số nơi như là Tây Ninh, Thủ Dầu Một hay là Biên Hòa và cả thành phố Hồ Chí Minh, nhiệt độ có thể cao tới 36 độ.
Trời vẫn duy trì tình trạng nắng nóng.
Còn với miền Tây thì nhiệt độ dao động trong khoảng là 33 đến 34 độ và trời nóng nhẹ về trưa và chiều.
Trên biển, ở hầu khắp các vùng biển thì thời tiết đều tốt.
Đối với hai vùng biển là huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều có đới gió hướng đông duy trì ở mức cấp 3, trời nắng giáo.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.